Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Minh Trúc, 30 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra ban đầu.

Cọc của 8 người với tổng số tiền là 1,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn. Đến tối ngày 23 tháng 8 năm 2023, Trúc lén lút về thăm người thân ở thành phố Buôn Ma Thuột rồi bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng gồm Bùi Thành Trung, sinh năm 1984 và Phạm Hồng Thanh, sinh năm 1991, cùng trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam về tội mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế. Trước.
Đó, qua công tác tuần tra kiểm soát, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện, lập biên bản xử lý đối với một số phương tiện vận tải mang logo Trung Doãn thuộc công ty trách nhiệm vận tải thương mại Hưng Vượng, địa chỉ tại tổ dân phố Do Nha, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Với các lỗi chở hàng vượt quá tải trọng, tham gia giao thông, tự ý cơi nới kích thước thành thùng xe, tiến hành kiểm tra các giấy tờ liên quan đến mua bán hàng hóa thuộc lĩnh vực đăng ký kinh doanh, lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Nam nhận thấy.
Công ty trách nhiệm vận tải thương mại Hưng Vượng có dấu hiệu mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hưng Vượng do Bùi Thành Trung, sinh năm 1984, trú tổ dân phố Do Nha, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, làm chủ, đã có hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng bất hợp pháp để kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng với tổng số tiền thu lợi bất chính trên 369 triệu đồng.
Một đường dây mua bán thuốc lá.
Điếu ngoại nhập lậu với quy mô lớn vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng triệt phá thành công, thu giữ hơn 2.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó, qua nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê phát hiện một nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động mua bán trái phép hàng cấm, cụ thể là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu nên xác định chuyên án đấu tranh.
Bằng thủ đoạn tinh vi, khi nhận hàng về, các đối tượng chia ra nhiều lô nhỏ và chuyển đến các đại lý cấp dưới.
Sau một tháng điều tra.
Trưa ngày 31 tháng 8, đồng loạt ba tổ công tác ập vào ba địa điểm thuộc phường Vĩnh Trung, phát hiện bắt quả tang một đối tượng tên Bình, trú tại địa phương đang giao thuốc lá cho khách, thu giữ 300 bao thuốc lá điếu hiệu Z.
Khám xét nhanh nơi ở của Bình, phát hiện thêm 1.080 bao thuốc lá điếu các loại.
Mở rộng vụ án, hai tổ công tác khác phát hiện 880 bao thuốc lá hiệu SC Change và 555 Gold.
Tại một quầy hàng tạp hóa ở chợ Cồn phát hiện thêm 352 bao thuốc lá.
Các loại. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ 4 tàu khai thác thủy sản trái phép.
Cụ thể vào lúc 2 giờ 10 phút ngày 5 tháng 9, trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra bảo vệ vùng biển tại khu vực biển xã Vĩnh Trung, thành phố Móng Cái.
Đội tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia đã phát hiện.
Và bắt giữ 4 tàu gỗ đang khai thác thủy hải sản trái phép, đánh bắt sai vùng.
Các phương tiện bao gồm tàu vỏ gỗ biển kiểm soát QN 0349 TS do Vũ Văn Cảnh sinh năm 1972 điều khiển.
Tàu cá biển kiểm soát 10005 TS do Nguyễn Văn Bình sinh năm 1979 điều khiển.
Tàu vỏ gỗ biển kiểm soát QN 00017 do Vũ Văn Hiệu sinh năm 1993 điều khiển.
Tàu cá biển kiểm soát QN 90560 ts.
Do Dương Văn Thường sinh năm 1991 điều khiển.
Cả bốn người điều khiển phương tiện đều trú tại phường Phong Cốc, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Vụ việc đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và cũng tại tỉnh Quảng Ninh, lực lượng chức năng vừa bắt số lượng lớn gà, vịt giống và trứng không rõ nguồn gốc.
Hồi 22 h 30 phút ngày 6 tháng 9, trong khi tuần tra kiểm soát tại vùng biển đảo Trần.
Thuộc xã Thanh Lân, huyện Cô Tô.
Tổ công tác đã phát hiện một phương tiện xuồng máy không biển kiểm soát chạy từ hướng vùng biển Móng Cái về.
Có dấu hiệu nghi vấn nên phát tín hiệu dừng để kiểm tra.
Phương tiện trên có Đoàn Văn Huê, sinh năm 1998, trú tại Bình Ngọc, Móng Cái là thuyền trưởng.
Cũng là chủ của phương tiện và hai người khác là Đoàn Văn Bách, Đỗ Văn Long.
Sinh năm 1989 đi áp tải, đều trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, xuồng máy đang vận chuyển 148 khay nhựa màu đen chứa khoảng 15.000 con gà con từ.
3 ngày tuổi và 40 khay trứng khoảng 5 quả.
Đoàn Văn Khuê không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện cũng như tính hợp pháp của lô hàng trên.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều người phản ánh về việc họ nhận được các tin nhắn về dịch vụ ngân hàng.
Và yêu cầu họ bấm vào một đường dẫn lạ.
Đường dẫn này thậm chí lại giống hệt với website của các ngân hàng.
Khiến nhiều người là nạn nhân.
Không hề nghi ngờ, bấm vào và bị mất thông tin, thậm chí là chiếm quyền truy cập tài khoản ngân hàng.
Tuy nhiên, các chuyên gia an ninh mạng cho biết người dùng hoàn toàn có thể nhận biết.
Phân biệt được các đường link lừa đảo này.
Những tin nhắn giả mạo được gửi tới cho người dùng có đường dẫn gồm tên ngân hàng và đi kèm .vn.
Đã khiến không ít người mắc bẫy của nhóm lừa đảo.
Mặc dù vậy, nếu chú ý quan sát có thể nhận ra đây không phải là trang web ngân hàng.
Mà thực tế là đường dẫn đến website.
Vnibs.top, phần tên ngân hàng thực tế là phần mở rộng thường được sử dụng để tạo các website phụ.
Theo các chuyên gia cho biết, cần chú ý đến ký tự đầu tiên của đường dẫn.
Bởi vì những ký tự đầu tiên đó chúng ta có thể biết đó là các website chính chủ hay không.
Sau khi kết thúc là .com, vn hoặc .vn thì sẽ phải kết thúc bằng ký tự gạch chéo.
Ký tự gạch chéo cho trình duyệt hiểu tên miền đã kết thúc ở đây.
Còn sau .com .vn hoặc .vn có một ký tự gạch ngang hoặc.
Đó có nghĩa là tên miền chưa kết thúc và đây có thể là tên miền giả mạo.
Chuyên gia cũng khuyến cáo tốt nhất không thực hiện thao tác trên các đường link được gửi đến.
Nếu cần sử dụng dịch vụ ngân hàng, hãy ưu tiên sử dụng ứng dụng ngân hàng số với mức độ bảo mật cao hơn.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Bộ Tài chính đang đề nghị xây dựng luật quản lý sử dụng vốn nhà nước.
Đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp sửa đổi.
Trong đó nêu rõ 7 hành vi bị cấm trong lĩnh vực quản lý và đầu tư vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Bao gồm đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp không đúng mục tiêu, thẩm quyền, phạm vi trình tự và thủ tục quy định của pháp luật.
Can thiệp không đúng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Thực hiện không đúng quyền trách nhiệm của cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn.
Người đại diện chủ sở hữu vốn trong việc quản lý và đầu tư vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Giám sát, kiểm tra, thanh tra việc đầu tư vốn tại doanh nghiệp không đúng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn theo quy định của pháp luật.
Cung cấp thông tin, báo cáo không trung thực, không chính xác, không đầy đủ theo quy định của pháp luật.
Tiết lộ, sử dụng thông tin của doanh nghiệp, cơ quan đại diện sở hữu vốn, cơ quan quản lý nhà nước không đúng quy định của pháp luật.
Và bảy là vi phạm các quy định gây thiệt hại cho doanh nghiệp, chủ sở hữu vốn và nhà nước.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang lấy ý kiến góp ý với dự thảo nghị định quy định chi tiết.
Một số điều và biện pháp thi hành luật đấu thầu về lựa chọn nhà thầu, trong đó đề xuất mua sắm trực tuyến e-shopping.
Theo đó, e-shopping là việc mua trực tiếp hàng hóa, dịch vụ từ nhà thầu đã trúng thầu.
mua sắm tập trung trên hệ thống và bảy là vi phạm các quy định gây thiệt hại cho doanh nghiệp chủ sở hữu vốn và nhà nước

Một là mua sắm trực tuyến e-shopping áp dụng trong trường hợp cơ quan có nhu cầu mua sắm hàng hóa, dịch vụ.
Thuộc danh mục hàng hóa dịch vụ đã có kết quả đấu thầu mua sắm tập trung.
Phương án 2 là mua sắm trực tuyến e-shopping áp dụng đối với gói thầu thuộc dự toán.
Mua sắm có giá gói thầu trong hạn mức từ 50 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Các yếu tố khác ngoài giá được phép thay đổi phải định lượng được và được quy định trong hồ sơ mời thầu.
Hồ sơ dự thầu được so sánh xếp hạng theo các tiêu chuẩn đánh giá trong hồ sơ mời thầu.
Bao gồm tiêu chuẩn đánh giá cho các yếu tố ngoài giá này.
Đấu giá ngược bao gồm đấu giá ngược theo quy trình thông thường và đấu giá ngược theo quy trình rút gọn.
Thời gian đấu giá ngược tối thiểu là 3 ngày làm việc.
Thời điểm kết thúc đấu giá ngược phải nằm trong khung giờ hành chính. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình đề nghị xây dựng nghị quyết quy định mức hỗ trợ không hoàn lại từ nguồn chi thường xuyên của ngân sách thành phố.

Gồm thương mại điện tử, công nghệ tài chính, logistics, công nghệ giáo dục, y tế và chăm sóc sức khỏe.
Nông nghiệp công nghệ cao, phát triển bền vững, chuyển đổi số, an ninh mạng.
Ở giai đoạn tiền ươm tạo, thành phố dự kiến hỗ trợ không quá 40 triệu đồng trên một dự án.
Và thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng trên một dự án, đối với khoảng 100 dự án trên một năm.
Ở giai đoạn ươm tạo, thành phố hỗ trợ không quá 80 triệu đồng trên một dự án.
Và thời gian hỗ trợ không quá 12 tháng trên một dự án đối với 60% dự án từ giai đoạn tiền ươm tạo.
Tương đương 60 dự án trên một năm.
Ở giai đoạn tăng tốc, thành phố hỗ trợ không quá 400 triệu đồng trên một dự án.
Và thời gian hỗ trợ không quá 12 tháng trên một dự án và ưu tiên cho các dự án đối ứng từ các nhà đầu tư khác.
Dự kiến giai đoạn này, thành phố hỗ trợ bình quân 25 dự án trên một năm.
Tổng dự toán bố trí hỗ trợ hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo năm 2023 là 17 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai chương trình khuyến mãi hàng hiệu Flash Sale Holiday.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh năm 2023 với mức giá ưu đãi lên đến 9.
Từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 9 tại khách sạn Tân Sơn Nhất Pavilion, đường Hoàng Văn Thụ, phường 9, quận Phú Nhuận.
Sẽ diễn ra chương trình Flash Sale Holiday, sự kiện hội tụ hơn 120 thương hiệu lớn.
Với các sản phẩm khá đa dạng, bao gồm mỹ phẩm thời trang thuộc nhiều thương hiệu nổi tiếng.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết, sự kiện khuyến mãi hàng hiệu.
Nhằm tạo sự liên kết, tập trung của nhiều thương hiệu nổi tiếng.
Đem đến cho người tiêu dùng, khách du lịch những cơ hội trải nghiệm mua sắm hàng hiệu.
Với sản phẩm chất lượng cao, mức giá giảm sâu, kèm theo nhiều chương trình khuyến mại hấp dẫn.
Đồng thời, sự kiện nhằm tăng cường kết nối doanh nghiệp với người tiêu dùng.
Đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, kích cầu tiêu dùng, góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành trung tâm mua sắm hiện đại trong nước và khu vực.
Thưa quý vị, nữ diễn viên đình đám Ấn Độ Avika Gor, nàng Anandi trong bộ phim.
Cô dâu 8 tuổi dài 2.500 tập đã đến thành phố Hồ Chí Minh tham dự sự kiện giao lưu văn hóa.
Trải nghiệm ẩm thực giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Tại sự kiện này, nữ diễn viên Avika Gor đã tham gia buổi giao lưu và trò chuyện.
Với các đầu bếp, người nổi tiếng và MC truyền hình của Việt Nam.
Cùng trải nghiệm ẩm thực với chủ đề các loại bánh dân gian Việt Nam.
Trong khuôn khổ hoạt động giao lưu văn hóa và ẩm thực.
Việc hợp tác với các nghệ sĩ nổi tiếng trên thế giới qua các chương trình gặp gỡ và giao lưu.
Góp phần giúp các doanh nghiệp các bên lan tỏa giá trị sản phẩm và nâng cao thương hiệu trên trường quốc tế.
Sáng nay, giá vàng trong nước tăng ngược chiều với đà đi xuống của kim loại quý trên thị trường quốc tế.
Giá vàng SJC tiến sát mốc 69 triệu đồng một lượng, cao hơn thế giới khoảng 12 triệu đồng mỗi lượng.
Mở cửa phiên sáng nay tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng SJC được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết ở mức 67,75 triệu đồng mỗi lượng mua vào và 68,35 triệu đồng mỗi lượng bán ra.
Tăng 200.000 đồng mỗi lượng ở chiều mua vào và 100.000 đồng mỗi lượng ở chiều bán ra so với hôm qua.
Và nhẫn 4 số 9 tại SJC được niêm yết ở mức 56,1 triệu đồng mỗi lượng mua vào và bán ra ở mức 57,1 triệu đồng mỗi lượng.
Cùng thời điểm, giá vàng thế giới niêm yết ở mức 1.925 đô la Mỹ mỗi ounce, giảm 12 đô la Mỹ mỗi ounce so với hôm qua.
Quy đổi tương đương, vàng thế giới có giá hơn 54 triệu đồng mỗi lượng chưa tính thuế phí. Thành phố Hồ Chí Minh cần phải nắm bắt xu hướng chuyển đổi xanh và thúc đẩy chuyển đổi xanh để tạo không gian mới. Đó là nhận định của Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi tại hội thảo Tài chính.
Trong đó ngành sản xuất công nghiệp chịu trách nhiệm cho khoảng 20 triệu tấn.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu giảm phát thải 10% vào năm 2030 và 30% nếu có thêm sự trợ giúp quốc tế.
Tương đương với khoảng từ 4 đến 12 triệu tấn carbon trong vòng 7 năm tới.
Phản ứng với mục tiêu này, nhiều doanh nghiệp bắt đầu kiểm kê khí thải, thực hiện một loạt các biện pháp như.
Thay đổi trong hoạt động kinh doanh để giảm tác động tiêu cực với môi trường và tạo ra giá trị bền vững.
Để đầu tư vào các hệ thống này thì cần phải tài chính. Thế thì giải pháp.
Để mà các cái nhà tín dụng họ đầu tư vào, không có con đường nào khác.
Thì phải đưa ra một cái yêu cầu và giải pháp về đầu tư đặt các cái chuẩn mực đánh giá của các nhãn hàng.
Cái đó là số 1 ưu tiên.
Khi chúng ta đưa ra các cái tiêu chí đầu tư xong.
Thì vấn đề là chúng ta đầu tư vào từ nhà xưởng, thiết bị, môi trường làm việc.
Và hệ thống khí thải, rác thải trong khu doanh nghiệp.
Nhưng chúng ta phải có một cái nguồn lực để vận hành cái nhà máy đó.
Phải tuân thủ cái nhà máy đó, đặc biệt là đào tạo từ cái ý thức của người lao động.
Trong cái bảo vệ môi trường xanh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi khẳng định.
Thành phố xác định sứ mệnh là địa phương đi đầu trong chuyển đổi xanh, phát triển bền vững.
Góp phần để thực hiện các cam kết quốc gia trong hợp tác quốc tế.
Thành phố đánh giá trong định hướng chung.
Khung pháp lý của cả nước về chuyển đổi xanh phát triển bền vững chưa nhiều.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã nghiên cứu khung chiến lược chuyển đổi xanh phát triển bền vững, chuẩn bị công bố trong ngắn hạn. Lực lượng rất quan trọng để tham gia và có thể nói là quyết định phần nào đến.

Thì chúng tôi thấy rằng là thành phố trong thời gian sắp tới.
Có thể sẽ ban hành những cái chính sách để hỗ trợ cho doanh nghiệp chuyển đổi số, chuyển đổi xanh.
Chúng tôi rất mong muốn được nghe những ý kiến của chuyên gia.
Nên tập trung thiết kế những chính sách gì?
Để cho nó đảm bảo trọng tâm, để nó giúp cho cái quá trình chuyển đổi xanh.
Ngân hàng Thế giới WB đã ước tính Việt Nam.
Có thể sẽ cần đầu tư thêm khoảng 368 tỷ đô la Mỹ cho đến năm 2030.
Tương đương 6,8 GDP mỗi năm.
Trong đó đầu tư vào khả năng phục hồi khoảng 254 tỷ đô la Mỹ.
Và thêm 114 tỷ đô la Mỹ cho hành trình khử carbon.
Theo cam kết với cộng đồng quốc tế.
Điều này đồng nghĩa Việt Nam sẽ cần khoản đầu tư khổng lồ trong gần 30 năm tới.
Riêng với thành phố Hồ Chí Minh.
Nghị quyết 98 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8.
Đã mở ra các quy chế mới trong quản lý ngân sách nhà nước.
Và thí điểm thị trường carbon.
Do vậy, thành phố Hồ Chí Minh cần tận dụng các ưu đãi từ nghị quyết 98.
Để dẫn dắt dòng vốn quốc tế vào Việt Nam.